Tại thành phố Đà Lạt, đoàn công tác của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Lâm Đồng về triển khai quyết định kiểm tra công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện đối với công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ tại một số cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan chức năng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Lê Minh Trí cho rằng với kế hoạch cụ thể.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã ban hành trong quá trình điều tra.
Phải đánh giá đúng thực chất những mặt làm được cũng như những tồn tại hạn chế và xác định nguyên nhân.
Để có phương án xử lý khắc phục nhằm nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận giải quyết tin báo.
Về tội phạm và kiến nghị khởi tố có liên quan đến dấu hiệu tội phạm về trật tự quản lý kinh tế.
Chức vụ nói chung và công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.
Theo kế hoạch, đoàn công tác sẽ làm việc tại tỉnh Lâm Đồng từ ngày 4.
Và có kết luận kiểm tra vào ngày 29 tháng 12, mốc thời gian kiểm tra từ tháng 1 năm 2016 đến hết tháng 6 năm.
Đoàn kiểm tra báo cáo kết quả về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng trước ngày 30 tháng.